Dù bị lực lượng công an liên tục đấu tranh triệt xóa nhưng bằng mọi cách, mọi thủ đoạn.
Tội phạm tín dụng đen vẫn hoạt động với các phương thức ngày càng tinh vi hơn.
Trước thực trạng này, lực lượng công an tỉnh Hưng Yên đã đồng loạt thực hiện kế hoạch tấn công chấn áp.
Theo đó, nhiều đường dây, ổ nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen đã bị đấu tranh, bóc gỡ, ghi nhận tại huyện Khói Châu.
Đối tượng Vương Văn Thưởng sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xã Phùng Hưng, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với mức lãi suất từ 5.000 đến 6.000 đồng trên 1 triệu một ngày, Thưởng đã cho nhiều người trên địa bàn vay.
Mới đầu em cho một hai người vay thì cũng thấy cũng có tính lãi suất, cũng có thu nhập, cũng thấy có lời thì về sau là em ai đến hỏi vay thì em cho vay tiếp theo.
Bạn bè nếu mà em cho vay thì bạn bè trong.
Quen biết nhau thì em không yêu cầu gì ạ. Còn em cho người khác trong thôn, trong xã vay quen biết thì em chỉ yêu cầu viết giấy nhận tiền ạ.
Rồi xong rồi yêu cầu ký vào rồi ạ. Tôi cho vay tiền thì tôi cắt luôn một tháng đầu tiên lấy lãi suất ạ. Thì tiếp theo thì đến tháng tiếp theo thì cứ thế mà đóng ạ.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Văn Tuấn và ba đồng phạm trong vụ án cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Xảy ra tại thôn Độ Xá, xã Hồng Tiến, huyện Khói Châu.
Đặc biệt, các đối tượng này còn có hành vi quản lý và hành hung người vay là anh Nguyễn Văn Thanh, sinh năm 1989 tại xã Hồng Tiến.
Rồi gọi điện cho người thân để ép mang tiền đến trả chuộc người.
Vô tình gặp anh Thanh này, thì em mới giữ anh ấy lại, tại vì trước đấy anh ấy nợ em 20 triệu từ hơn một năm trước rồi.
Thì em mới giữ anh ấy lại, em bắt anh ấy phải trả tiền em thôi. Thì là mấy người kia thì thấy em xuống đến đấy thì là giữ được anh Thanh này thì mấy người kia cũng ra thôi ạ.
Em chạy taxi, em lái taxi ở ngoài ngã tư Bô Thởi.
Thì là anh em trước là anh em lái xe taxi, người ta chắc người ta chơi bời, người ta cứ thiếu 5, 70 triệu thì là người ta cứ vay em.
Thì là em cho vay không cũng không đành nên là em mới tính lãi thôi ạ.
Theo cơ quan công an, các đối tượng hoạt động tín dụng đen phương thức thủ đoạn không mới, vẫn là kiểu thủ tục nhanh gọn, vay dễ dàng.
Mọi hoạt động vay đều dưới hình thức tự thỏa thuận với nhau.
Tuy nhiên, tính chất của các đối tượng ngày càng manh động.
Nếu người vay không trả đúng hẹn, chúng sẵn sàng gây áp lực, bắt giữ hoặc hành hung người vay, gây mất an ninh trật tự địa bàn. Ngoài cái hành vi cho vay nặng lãi dân sự, các đối tượng tụ tập thì một nhóm đông người gây ra một số các loại tội phạm khác, thì các đối tượng tổ chức nhóm 1, 2, 3 người đến để dùng vũ lực rồi đe dọa dùng vũ lực đánh ép.

Tội khác liên quan như trộm cắp tài sản và đánh bạc, đánh lô, đánh đề.
Thời gian qua, Công an huyện Khoái Châu đã quyết liệt đấu tranh xử lý đối với các hoạt động tín dụng đen trên địa bàn.
Chỉ trong vòng 3 tháng từ tháng 12 năm 2021 đến nay đã khởi tố 3 vụ với 5 bị can về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tuy nhiên, nếu chỉ có sự đấu tranh của lực lượng công an thì chưa đủ.
Mà phải cần sự vào cuộc của các cấp chính quyền và đặc biệt là người dân cần tỉnh táo trong các hoạt động tài chính, tránh sập bẫy của tín dụng đen.